Vợ bị can Lưu Bình Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình nộp hơn 7 tỷ đồng.
Tương đương với 300.000 đô la Mỹ khắc phục hậu quả cho chồng.
Như ANTV đã đưa tin, ngày 26 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác.
Để trục lợi quy định.
Theo cáo buộc, ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội.
Nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện, ông Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo thông tin mà chúng tôi nhận được, bước đầu cơ quan điều tra xác định được số tiền bị can Nhưỡng trục lợi.
Là 300.000 đô la Mỹ, tương đương với hơn 7 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Được biết tại cơ quan điều tra, bị can Nhưỡng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và thừa nhận số tiền mà mình đã trục lợi.
Ngày năm tháng 1, vợ của bị can Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình.
Nộp hơn 7 tỷ đồng khắc phục hậu quả cho chồng.